Thống kê của huyện miền núi Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế cho thấy, trên địa bàn xã Thượng Long hiện còn khoảng 150 hộ đồng bào người Ca Tu đang làm nhà sống rải rác trong các khu vườn rừng.
Hầu hết đều có cuộc sống khó khăn, chưa được sử dụng điện nước sạch và các chính sách về nhà ở hộ nghèo.
Số đồng bào này được xác định đã sống du canh du cư nhiều năm qua, phần lớn đều sống trong những ngôi nhà tạm bợ, không có điện nước.
Có nhà chỉ sử dụng đèn pin, đốt lửa để thắp sáng vào buổi tối. Hộ khá hơn thì có thêm một bóng điện dùng năng lượng mặt trời.
Tất cả các hộ dân tuy ở giải rác trong các khu vườn, rừng và uống nước từ các con suối.
con phải mở cái đèn này để con học bài
Theo chính quyền địa phương, trong số gần 150 hộ dân sống du cư này, có gần 100 hộ không có đất sản xuất, công việc không ổn định.
Hàng ngày họ vào rừng đặt bẫy săn bắt chim thú để làm thức ăn.
Do sống giải rác không ổn định, lại xa trung tâm nên việc học của các con em cũng chưa được chú ý.
Chính quyền địa phương cũng không thể xóa nhà tạm vì họ đang ở trên đất lâm nghiệp.
họ đang ở trên đất lâm nghiệp
Này là địa điểm để.
Làm cái điểm định canh tập trung thì đã có.
Mà nhưng hiện nay là vẫn còn khó, so điều kiện của huyện thì còn khó.
Đó là còn có cái kinh phí để thu hồi đất của người dân để làm điểm định canh cư tập trung cho bà con du canh du cư.
Việc người dân duy trì hình thức sống du canh du cư đã và đang ảnh hưởng đến tình hình phát triển chung của huyện miền núi Nam Đông.
Vì vậy, tỉnh Thừa Thiên Huế cần sớm làm việc với Ủy ban dân tộc.
Tranh thủ các nguồn.
Vốn xây dựng khu định cư, đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền, vận động đưa người dân trở về sớm ổn định cuộc sống.